Quý vị thân mến, ngày hôm nay thì từ Bắc vào Nam, trạng thái mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to vẫn tiếp tục xảy ra.
Những cơn mưa được dự báo có lượng khá và đã diễn ra trong nhiều ngày qua.
Khiến chúng ta phải đặc biệt chú ý.
Vâng, đúng là như vậy.
Nếu quý vị ở vùng núi thì cần đặc biệt đề phòng hiện tượng lũ quét hay là sạt lở đất.
Còn nếu ở khu vực đồng bằng thì cần cảnh giác với lốc sét và gió giật mạnh.
Riêng đối với sét, nếu như xuất hiện thì quý vị chú ý là đứng xa cửa sổ.
Cửa ra vào, các đồ dùng điện, tránh các chỗ ẩm ướt như là bồn tắm, bể nước, vòi nước.
Không nên dùng điện thoại trừ trường hợp thật sự cần thiết.
Vâng ạ, trái với một số khu vực khác thì mưa lại là một tín hiệu vui đối với khu vực Tây Nguyên.
Bởi nơi đây đã trải qua nhiều ngày nắng hạn và mưa đến thì đã tiếp thêm sức sống cho cây trồng.
Tuy nhiên thì nắng mưa đan xen trong ngày cũng sẽ dễ khiến xảy ra hiện tượng đau đầu.
Nên chúng tôi cũng muốn nhắc quý vị là cần phải đủ ngủ, ngủ đủ giấc.
Uống đủ nước, dinh dưỡng hợp lý và tập luyện thể thao tại nhà.
Phần dự báo chi tiết sẽ có ở phần sau của chương trình.
Còn ngay bây giờ sẽ là các tin tức cập nhật lúc 6 giờ sáng.